Kính chào quý vị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký các quyết định thi hành kỷ luật đối với Chủ tịch, nguyên Chủ tịch, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Cụ thể, thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Nguyễn Dương Thái do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Nguyễn Dương Thái trong thời gian giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Ông Nguyễn Dương Thái chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Của tỉnh, chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, buông lỏng quản lý điều hành để cán bộ cấp dưới vi phạm khuyết điểm, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lương Văn Cầu, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, nhiệm kỳ 2016-2021 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phó trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Ông Lương Văn Cầu cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2016-2021 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh, chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Triệu Thế Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, nhiệm kỳ 2021-2026 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Ông Triệu Thế Hùng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2020-2025, chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ 2021-2026 và Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh.
Ông Triệu Thế Hùng thiếu trách nhiệm trong chỉ đạo kiểm tra giám sát để một số tổ chức cá nhân có vi phạm khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy để điều tra vụ cháy nhà xưởng khiến một người tử vong.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào khoảng 7 giờ ngày 20 tháng 10, một vụ cháy nhà xưởng xảy ra tại phường Hà Cầu, quận Hà Đông làm một người tử vong.
Điều đáng nói, điểm cháy là khu nhà xưởng đã bị quận Hà Đông đình chỉ hoạt động từ năm 2020 do không đủ điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Hà Đông cùng các đơn vị khác của Công an thành phố Hà Nội đến hiện trường tìm kiếm, sơ tán người, đồng thời làm công tác dập lửa.
Đến mười một giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt, khoảng hơn 800 m hai nhà xưởng bị sập đổ và hư hỏng.
Qua tìm kiếm đã phát hiện một nhân viên bảo vệ khu vực nhà xưởng này tử vong.

Trong khi ông Hằng có việc đi sang nhà hàng xóm thì ông Hoàng cùng ngồi uống rượu với Nhuần, rồi giữa Nhuần và ông Hoàng xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Sẵn có men rượu trong người, Nhuần vào bếp nhà ông Hằng lấy một con dao dài 41 cm đâm nhiều nhát vào vùng bụng và lưng của ông Hoàng, khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, Nhuần cất con dao vào bếp rồi đi về.
Đến hơn 21 giờ cùng ngày, ông Hằng đi về nhà, thấy ông Hoàng nằm giữa nền nhà, liền hô hoán mọi người đưa đến bệnh viện.
Nạn nhân được cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 54%.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, đối tượng Nguyễn Hồng Thiên Bảo, 29 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Vĩnh Cửu bàn giao hồ sơ cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh thụ lý theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ án, Bảo cùng Đinh Thị Thu Hiền 28 tuổi, Nguyễn Quốc Quân 35 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Vĩnh Cửu khởi tố về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Bảo, Hiền và Quân đang sử dụng ma túy tại nhà Bảo và Hiền thuê ở xã Thạnh Phú, tiến hành khám xét thu giữ thêm 4 gói ma túy đá.
Ngoài ra, trong thùng các tông tại phòng khách còn phát hiện một khẩu súng tương tự vũ khí quân dụng cùng 3 viên đạn và một số hung khí tự chế khác.
Kiểm tra cốp xe máy của Quân, lực lượng chức năng phát hiện thêm một gói ma túy đá.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Tôn Thất Hải, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi giết người.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định khoảng 18 h 10 phút ngày 14 tháng 10, đối tượng Tôn Thất Hải đã dùng dao gọt trái cây đâm tử vong anh Triệu Quốc Tuấn, trú tại tỉnh Phú Yên khi đang ngồi nhậu với ba người bạn trước phòng trọ Minh Hiếu.
Xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Nguyên nhân dẫn tới vụ án là do Hải thấy anh Tuấn cùng nhóm bạn trong khi ăn nhậu gây ồn ào và mất trật tự.
Với hành vi giết người, đối tượng Võ Trọng Nhuần, 57 tuổi, trú tại xã Ea Ki, huyện Krông Bắc, tỉnh Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Khánh Hoàng, 51 tuổi.
Trú tại xã Ea Camút, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, khoảng 19 h 30 phút ngày mười tháng 6, Nhuần đến nhà ông Hoàng Thanh Hằng, 63 tuổi, cùng chú cùng xã để uống rượu.
Sau khi ông Hằng có việc đi sang hàng xóm thì ông Hoàng cùng ngồi uống rượu với Nhuần, rồi giữa ông Nhuần và ông Hoàng xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sẵn có men rượu trong người, Nhuần vào bếp nhà ông Hoàng lấy một con dao dài 41 cm đâm nhiều nhát vào vùng bụng và lưng của ông Hoàng, khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, Nhuần cất con dao vào bếp rồi đi về.
Đến hơn 21 giờ cùng ngày, ông Hằng đi về nhà thấy ông Hoàng nằm giữa nền nhà, đã hô hoán mọi người đưa đến bệnh viện.
Nạn nhân được cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 54.
Một chuyên án ma túy vừa được công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt giữ đối tượng Dương Thị Giang, biệt danh là Giang Bói.
Đây là đối tượng đã có 5 tiền án về tội mua.
Bán ma túy hiện đang được hoãn thi hành án 14 năm 3 tháng tù do nuôi con nhỏ.
Ngày 12 tháng 10 tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, cơ quan công an đã bắt quả tang Trần Văn Thọ, em trai của Giang cùng vật chứng là 20 gói heroin.
Tiếp đó ngày 20 tháng 10, lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng gồm Phan Văn Hưởng và Đinh Xuân Tùng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ các căn cứ thu thập được, đến tối cùng ngày, công an thành phố Lào Cai đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Giang.
Tại số nhà 054 phường Nguyễn Tại số nhà 54 đường Nguyễn Tri Phương thu giữ được 65 gói heroin, một cục heroin, một cân tiểu ly điện tử cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Gần 30 nam thanh niên đang thực hiện hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn phường 1, thành phố Bạc Liêu.
Đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Khoảng 1 giờ ngày 22 tháng 10, lực lượng cảnh sát hình sự và cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với đội kiểm tra liên ngành 178 tỉnh Bạc Liêu tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn khóm 10 phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Qua kiểm tra tại 4 phòng hát đang hoạt động, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 28 thanh niên nam nữ đang có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ một số bột.
Thể màu trắng và hai viên nén nghi là ma túy, 29 điện thoại di động, số tiền hơn 88 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác.
Một nhóm đối tượng chuyên thuê nhà kiên cố rồi lắp thêm nhiều lớp cửa sắt để tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa với số tiền ăn thua rất lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Băng nhóm này đi đến đâu thì cũng gắn nhiều camera quan sát quanh nhà và thuê nhiều đối tượng cảnh giới thường xuyên thay đổi địa điểm và hoạt động liên tỉnh. Chiều ngày 19.
Tháng 10 năm 2022, phát hiện các đối tượng sát phạt nhau tại khu phố 4, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lực lượng triệt phá.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng đang chơi sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ là hơn 1 tỷ đồng tiền mặt cùng dụng cụ sóc đĩa.
Các đối tượng tổ chức đánh bạc hoạt động liên tỉnh.
Có một thời điểm các đối tượng khi địa bàn tỉnh Đồng Nai ra quân tấn công trấn áp tội phạm mạnh mẽ.
Thì các đối tượng dạt về phía bên biên giới phía bên Campuchia để tổ chức đánh bạc.
Hoặc là dạt về đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để tổ chức.
Thì sau một thời gian thì đối tượng quay lại địa bàn tỉnh Đồng Nai để tiếp tục hoạt động tổ chức đánh bạc.
Thủ đoạn rất là tinh vi.
Chúng chọn những cái nhà.
Kiên cố, có nhiều lớp cửa và được rào chắn, gắn hệ thống camera xung quanh khu vực nhà.
Để quan sát, để cảnh giới và tổ chức người cảnh giới.
Sau một thời gian dài, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát hình sự đeo bám.
Thì đã phát hiện ra một căn nhà có điều kiện thuận lợi để cho việc triệt xóa.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sòng bạc này do Nguyễn Văn Công.
Biệt danh là Công Cầu.
43 tuổi, cùng đồng bọn là các tên Vũ Công Nam, biệt danh Nam Bánh Đa Cua.
Nguyễn Tất Luận, Dương Văn Bằng còn gọi là Bằng Heo và Nguyễn Tri Thức.
Đều trú tại thành phố Biên Hòa đứng ra tổ chức thu tiền sâu.
Trong quá trình tổ chức đánh bạc thì tôi thuê một cái nhà.
Thuê một nhà xong rồi là cửa cao tường kín và gắn hệ thống camera.
Có màn hình để theo dõi.
Rồi những khi những con bạc tới thân quen thì sẽ có người lập tức mở cửa.
Để cho con bạc vào và đánh bạc.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng này phần lớn đã có tiền án tiền sự.
Từ nhiều tỉnh thành đến Đồng Nai cư trú, chờ thời cơ hoạt động phạm tội.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương phối hợp.
Với công an thành phố Biên Hòa mở rộng điều tra.
Làm rõ để xử lý nghiêm minh nhóm đối tượng trên theo pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ Mai Thị Chi.
Trú tại huyện Tân Châu để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng thứ tư trong vụ đột nhập vào nhà dân lấy trộm hơn 1,3 tỷ đồng.
Ở huyện Tân Châu vào cuối tháng 5 vừa qua.
Trước đó, sau nhiều ngày quan sát nắm quy luật hoạt động của gia đình ông Nguyễn Văn Đắc.
Vào ngày 29 tháng 5, phát hiện gia đình ông Đắc đi vắng.
Nguyễn Thị Ngọc Hoa chú tại tỉnh Bình Phước và Chi gọi điện thoại báo cho Lê Hữu Hùng.
Và Nguyễn Đình Dũng từ tỉnh Bình Phước đến nhà ông Đắc.
Sau đó Dũng và Hùng dùng kìm cộng lực cắt cửa sổ vào nhà rồi cậy kết sắt lấy 1,3 tỷ đồng.
Đến ngày 16 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã phối hợp cùng Công an huyện Tân Châu.
Bắt được Hùng và Hoa, thu giữ một xe máy, một kìm cộng lực, hai xà beng và một số đồ vật tài liệu chứng cứ khác có liên quan.
Riêng Dũng đã bị công an huyện Hớn Quản bắt trước đó.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, Chi đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng đồn biên phòng Cà Tum.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh và công an xã Tân Đông, huyện Tân Châu bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Thị Thủy.
Sinh năm 1994, trú tại phường An Cựu, tp Huế về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng có 9 tiền án tiền sự liên quan đến hành vi này.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trước đó vào ngày 10 tháng 8 năm 2022, Thủy đến một cửa hàng tạp hóa trên đường An Dương Vương, phường An Đông.
Giả vờ mua hàng số lượng lớn.
Trong lúc chủ cửa hàng tập trung soạn hàng thì Thủy nhanh chóng lấy trộm một điện thoại iPhone 13.
Rồi biện lý do quay lại lấy hàng sau để nhanh chóng tẩu thoát.
Cũng với thủ đoạn trên, Thủy tiếp tục đến một cửa hàng tạp hóa tại đường Lý Nam Đế, phường Hương Long.
Lấy trộm một túi sách bên trong có nhiều cặp điện thoại, tiền mặt, tổng giá trị gần 8 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thủy khai nhận ngoài hai vụ trộm cắp tài sản trên.
Đối tượng còn gây ra hai vụ trộm khác, chiếm đoạt nhiều tài sản có giá trị.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Văn Bợ trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an huyện Bình Tân tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Cụ thể, Bợ và một đối tượng tên Hải, trú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Đã lấy trộm một xe mô tô hiệu Sirius để ở trước quán không có người trông coi.
Sau đó cả hai đem đi bán thì bị lực lượng công an phát hiện, đối tượng Hải đã bỏ trốn.
Rạng sáng nay, trên tuyến đại lộ Nam sông Mã đoạn qua phường Quảng Châu.
Thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi hai xe tải đâm nhau lao xuống ruộng, một xe bốc cháy và hai nạn nhân tử vong.
Theo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa.
Vào khoảng 3 giờ 22 phút sáng cùng ngày, đơn vị nhận được tin báo xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Trên đại lộ Nam sông Mã, đoạn qua phường Quảng Châu, thành phố Sầm Sơn.
Làm hai nạn nhân tử vong tại chỗ và mắc kẹt trong cabin của hai xe tải.
Bước đầu cơ quan chức năng đã xác định được nạn nhân nam 34 tuổi.
Trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, trong cabin xe tải biển kiểm soát 89C.
Sau khi hai xe tải đâm nhau thì chiếc xe biển kiểm soát 36R 26153 bốc cháy dữ dội.
Nạn nhân tử vong trong cabin xe tải này vẫn chưa xác định được danh tính.
Ngay sau khi nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã điều động lực lượng phương tiện nhanh chóng đến hiện trường tổ chức dập tắt đám cháy.
Sử dụng các thiết bị chuyên dụng cắt phá cabin xe tải để đưa hai thi thể nạn nhân ra ngoài.
Và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Còn tại tỉnh Bình Thuận, 0 giờ ngày hôm nay, trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Bình Tân, huyện Bắc Bình.
Đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa bốn xe khách dường nằm khiến nhiều người bị thương, hành khách hoảng loạn.
Vào thời điểm trên, xe khách dường nằm biển kiểm soát 77F 348 lưu thông hướng Nam Bắc.
Khi xe này di chuyển đến địa điểm trên thì bất ngờ chạy qua phần đường ngược lại.
Đúng lúc này, bên phần đường hướng Bắc Nam, ba xe khách dường nằm biển kiểm soát 51B.
B 666 và 50 F 29954 đang chạy tới, dẫn đến bốn xe khách này va chạm liên hoàn với nhau.
Tại hiện trường, 4 xe khách hư hỏng nặng.
Thời điểm xảy ra tai nạn, trên 4 xe khách dường nằm có khoảng 100 hành khách.
Vụ tai nạn đã khiến ba hành khách bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhiều hành khách bị thương nhẹ, được chữa trị tại trạm y tế địa phương.
Hiện ngành chức năng đang khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Dùng ảnh của mình đưa vào các loại giấy tờ giả rồi làm thủ tục mở các tài khoản ngân hàng.
Sau đó thì bán các tài khoản này lấy tiền tiêu xài.
Một nhóm đối tượng vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện xử lý kịp thời.
Trần Việt Thái, 28 tuổi, chú huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Từng nhiều lần dùng ảnh đưa vào các giấy tờ giả mang tên người khác để mở tài khoản ngân hàng.
Mỗi tài khoản mở được.
Thái bán cho một đối tượng với giá 1 triệu đồng.
Thấy kiếm tiền dễ, Thái cùng ba thanh niên khác ở huyện Cam Lâm, Diên Khánh và thị xã Ninh Hòa.
Rủ nhau mở tài khoản ngân hàng bằng các loại giấy tờ giả.
Ngày 12 tháng 10 vừa qua, các đối tượng này đã đến nhiều phòng giao dịch khác nhau.
Dùng giấy tờ giả có ảnh của mình làm thủ tục mở 13 tài khoản ngân hàng.
Hành vi này đã bị trinh sát phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện xử lý.
Con dấu hoặc là tài liệu, giấy tờ giả khác của các cơ quan tổ chức hoặc là sử dụng con dấu, tài liệu, giấy tờ giả khác.
Để thực hiện các hành vi trái pháp luật thì được quy định rất là cụ thể.
Tại cái điều 341 Bộ luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đó là tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng các con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Như vậy thì với hai cái hành vi.
Một là hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và hai là sử dụng con dấu tài liệu hoặc giấy tờ giả khác.
Thực hiện các hành vi trái pháp luật đều là vi phạm pháp luật hình sự.
Và đều phải bị xử lý hình sự.
Thời gian gần đây, ở nhiều địa phương trong cả nước xuất hiện tình trạng mua bán.
Trao đổi trái phép tài khoản ngân hàng.
Các đối tượng thường giao dịch mua bán qua mạng xã hội.
Theo cơ quan công an, nhiều tài khoản ngân hàng sau khi được các đối tượng mua bán.
Sẽ được sử dụng vào những mục đích không rõ ràng, vi phạm pháp luật.
Như việc chuyển và rút tiền trong những vụ án lừa đảo.
Sử dụng sim giác để đăng nhập internet banking.
Liên kết mở các tài khoản ví điện tử khác để chiếm đoạt tiền.
Thực tế công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của chúng tôi.
Thì đã nhận thấy là các đối tượng phạm tội hầu hết đều sử dụng các tài khoản ngân hàng.
Không chính chủ, tài khoản giả mạo để nhận hoặc là chuyển các tiền có được do phạm tội mà có.
Hậu quả từ cái việc mua, thuê.
Bán tài khoản ngân hàng, sử dụng giấy tờ giả để mở tài khoản ngân hàng là đặc biệt nghiêm trọng.
Là nguyên nhân để phát sinh các loại tội phạm khác.
Theo quy định, việc mua bán tài khoản ngân hàng là vi phạm pháp luật.
Tùy theo tính chất mức độ có thể bị xử lý hình sự hoặc xử phạt hành chính.
Bên cạnh đó, hành vi bán tài khoản ngân hàng của mình cho người khác tiềm ẩn nhiều hệ lụy xấu.
Thậm chí sẽ trở thành đồng phạm của bọn tội phạm khi tài khoản ngân hàng mang tên mình.
Bị sử dụng vào những mục đích phạm tội.
Cùng với sự vào cuộc đấu tranh triệt phá của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần hết sức cảnh giác, nhận thức rõ hành vi trên là vi phạm pháp luật.
Không được tiếp tay cho tội phạm, tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Chuyển sang một thông tin khác.
Vào trưa ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào Biển Đông.
Hồi 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 39 đến 49 km một giờ, giật cấp 8, di chuyển theo hướng Tây.
Với tốc độ là 15 đến 20 km một giờ.
Dự báo trong 24 giờ đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có xu hướng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 23 tháng 10, áp thấp nhiệt đới ở 19,3 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 460 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất giật cấp.

Với yêu cầu chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Bộ Công an vừa ra công điện.
Đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và phòng thủ dân sự công an các đơn vị, các tỉnh, thành phố từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây.
Một, căn cứ tình hình áp thấp nhiệt đới, các đơn vị cần thực hiện nghiêm công điện số 30.
Ngày 15 tháng 10 năm 2022 của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới, sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện.
Để đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ.
Cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời, sơ tán dân khi có yêu cầu.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an, đảm bảo an toàn các lực lượng.
Trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an.
Các đơn vị làm tốt công tác truyền thông, phối hợp với lực lượng tại hiện trường, kịp thời thông tin về hình ảnh.
Hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai, tổ chức tốt công tác trực ban.
Trực chỉ huy, đảm bảo lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ số điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi hai chín trăm mười ba năm trăm năm mươi năm ba trăm hai mươi ba fax sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn một nghìn bốn mươi bốn
069 234 1042, 0913 555 323, fax 069 234 1044.